Trong những năm gần đây, các sản phẩm đúc đồng truyền thống ngày càng khó cạnh tranh với các sản phẩm ngoại nhập.
Đặc biệt là trong lĩnh vực hàng mỹ nghệ lưu niệm.
Xuất phát từ thực tế đó và đau đáu niềm trăn trở với nghề truyền thống.
Gần chục năm nay, có một nghệ nhân tại Hải Dương đã âm thầm thực hiện ước mơ.
Bằng việc sáng chế ra một kỹ thuật đúc đồng mới, khôi phục được nhiều mẫu vật của nghề đã bị mai một.
Không được sinh ra từ làng nghề, cũng không phải là hậu duệ của một nghệ nhân đúc đồng truyền thống.
Mà xuất thân từ một kỹ sư chuyên ngành đúc của trường Đại học Bách Khoa đã nghỉ mất sức lao động.
Nên ngoài 50 tuổi, ông Nguyễn Thượng Sách ở xã Văn Tố, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương mới bén duyên với nghề đúc đồng.
Ông chia sẻ, vào năm 2005, trong lần đi thăm phố cổ.
Ông vô tình được du khách nước ngoài chia sẻ khó khăn trong việc tìm mua một món đồ lưu niệm của Việt Nam để mang về nước.
Sự không hài lòng của vị khách đã thôi thúc người kỹ sư già này tìm đến các công trình văn hóa trong Nam ngoài Bắc.
Và gặp gỡ nhiều nhà nghiên cứu lịch sử.
Để sưu tập những hoa văn họa tiết cổ. Đồng thời, ông cũng tận dụng hết kiến thức được đúc rút suốt 30 năm công tác.
Để tìm tòi nghiên cứu ra một công nghệ đúc đồng mới.
Nhằm cải tiến phương pháp đúc đồng truyền thống, khôi phục và tạo ra các sản phẩm đồng mỹ nghệ thuần Việt.
Xây dựng nên công nghệ là đúc chính xác bằng phương pháp mẫu chảy trên cơ sở hỗn hợp tự cứng trong môi trường chân không.
Thì đây là một cái công nghệ mà nó tích hợp của nhiều công nghệ hiện tại.
trong thời điểm của các nhà nghiên cứu lịch sử
Hiện tại bây giờ họ đã ứng dụng được rất nhiều cái vật liệu mới.
Phát huy hết được cái ưu điểm trong cái lĩnh vực đúc mỹ nghệ.
Ngoài ra thì cái công nghệ này nó cũng như là một công nghệ gốc ấy.
Nó có thể phát triển trên rất nhiều lĩnh vực khác.
Đồng thời, với việc xây dựng chuỗi công nghệ đúc đồng hiện đại.
Nghệ nhân Nguyễn Thượng Sách còn tiếp tục vận dụng khoa học kỹ thuật.
Để khắc phục được những nhược điểm lớn mà sản phẩm đồng truyền thống đang gặp phải.
Đúc thủ công thì thường là cái chất lượng đồng ấy nó.
Hay có những điểm rỗ nhỏ nhiều.
Và theo đấy nó tạo ra một cái hiện tượng như hiện tượng.
Ăn mòn điện hóa giống như trong một cái quả pin ấy.
Thế thì nó phá hủy sản phẩm rất là nhanh.
Thì tôi phát triển một cái hợp kim đồng.
Mà trong đấy thì tôi sẽ đưa vào một số kim loại.
Nó có tính bảo vệ cho môi trường.
Thế thì khi sản phẩm tôi ra thì ra để ra môi trường ấy.
Thì nó sẽ hình thành lớp màng trơ bảo vệ.
Thì nó giúp cho cái sản phẩm không bị phá hủy.
Ứng dụng khoa học kỹ thuật, máy móc để hiện đại hóa nghề truyền thống.
Cơ sở của nghệ nhân Nguyễn Thượng Sách.
Không chỉ tạo ra những sản phẩm đồng tinh xảo.
Mang đậm bản sắc văn hóa của người Việt.
Xuất bán đi nhiều địa phương trong nước và quốc tế.
Mà nó còn giúp nâng cao tay nghề cho người thợ thủ công.
Tạo ra thu nhập ổn định cho trên 50 lao động tại địa phương.
Thiết bị của chính sách đã dùng để cho chúng tôi là.
Làm ra những cái sản phẩm rất là đẹp.
Nếu mà không có những thiết bị mà chú Sách đưa cho.
Thì chúng tôi không giúp được cho chúng tôi.
Để có những sản phẩm đẹp như thế này.
Tôi làm ở đây được 9 năm.
Mức lương thu nhập của tôi hiện tại được hơn 5 triệu trở lên.
Ở đây cũng đóng bảo hiểm đầy đủ.
Dụng cụ lao động là đầy đủ hết.
Cho là những cái hoạt động như hội sách là rất là thích hợp.
Bởi vì là ta không thể giữ mãi những cái cũ.
Nhưng mà không thể phá nó.
Và cũng không được làm mất nữa. Đấy.
Nhưng mà làm sao vẫn tồn tại và phát triển.
Mà tôi cho là các làng nghề nếu như mà hoạt động.
Theo cái phương thức đấy.
thì chúng ta sẽ có thể làm được
Thì là thích hợp nhất.
Bằng bàn tay tài hoa.
Và tâm huyết của người thợ đã cho thấy.
Con đường tiếp cận và gìn giữ nghề truyền thống.
Mà nghệ nhân Nguyễn Thượng Sách đang lựa chọn.
Sẽ mở ra một hướng đi mới.
Cho nhiều ngành nghề truyền thống đang có nguy cơ.
Mai một hiện nay.